Về phòng cháy chữa cháy trước khi đưa vào sử dụng, việc quản lý, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trong sử dụng điện.
Tại các cơ sở, hộ gia đình để giảm thiểu các nguy cơ, nguyên nhân dẫn đến cháy nổ.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Cho các cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện chỉ thị 47 của Ban Bí thư.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi gặp mặt tiếp nhận kinh phí ủng hộ Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Từ công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh gốp Long Thành.
Đây là hoạt động thiết thực thể hiện tinh thần đồng hành của các cá nhân, tổ chức.
Chia sẻ với những khó khăn vất vả của lực lượng công an nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại buổi lễ, đơn vị chức năng của Bộ Công an đã tiếp nhận số tiền 10 tỷ đồng.
Ủng hộ quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân.
Trân trọng cảm ơn tình cảm, sự chân tình, đồng hành, hỗ trợ kịp thời của doanh nghiệp.
Đối với lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh, thấu hiểu, chia sẻ với những khó khăn vất vả.
Công hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và đặc biệt là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân luôn nhận được sự phối hợp.
Hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành, chính quyền địa phương và sự ủng hộ.
Hỗ trợ về vật tư, trang thiết bị và kinh phí của các cá nhân, tổ chức doanh nghiệp.
Những hành động cụ thể rất quý báu của các đơn vị tổ chức là nguồn cổ vũ động viên.
Để lực lượng công an nhân dân tiếp tục khắc phục mọi khó khăn, tiên phong trên tuyến đầu chống dịch.
Và trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, giữ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy tổ chức hội nghị cung cấp thông tin.
Tới các cơ quan báo chí về kết quả công tác phòng chống tội phạm về ma túy năm 2023.
Thời gian qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa khẩn trương ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Vừa chủ động triển khai nhiều kế hoạch, phương án hành động, mở các đợt cao điểm tuyên truyền tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy. 11 tháng của năm 2021, toàn quốc đã phát hiện hơn 25.000 vụ.
Thu giữ gần 600 kg heroin, 2,6 tấn, 2,4 triệu viên ma túy tổng hợp, gần 1 tấn cần sa cùng nhiều phương tiện.
Tài sản có liên quan. Để kéo giảm tội phạm ma túy trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về ma túy sẽ tập trung đấu tranh, chấn áp mạnh với tội phạm, tệ nạn ma túy theo các mục tiêu giảm cung.
Giảm cầu, giảm tác hại và theo đúng quan điểm, phương châm chỉ đạo của lãnh đạo bộ là chống ma túy.
Như chống dịch covid mười chín, triệt phá bằng được toàn bộ đường dây ổ nhóm, bắt giữ bằng được số đối tượng.
Chủ mưu cầm đầu, chủ động triển khai các biện pháp ngăn chặn ma túy từ sớm từ xa và phối hợp với nước bạn.
Bắt giữ tội phạm ma túy ngay từ bên kia biên giới, kiên quyết không để Việt Nam trở thành địa bàn.
Trung chuyển ma túy quốc tế.
Nhằm tăng cường hợp tác, đẩy mạnh việc cung cấp các sản phẩm dịch vụ, phát triển đa dạng hệ sinh thái.
Định danh và xác thực điện tử trong quá trình chuyển đổi số.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác.
Giữa trung tâm và các đối tác chiến lược toàn diện.
Thỏa thuận hợp tác đánh dấu nền móng quan trọng trong thúc đẩy nghiên cứu, đưa ra các lộ trình, sản phẩm phát triển đa dạng.
Cùng các dịch vụ tiện ích cung cấp cho người dân, doanh nghiệp, qua đó tiết kiệm được chi phí đầu tư, quản lý rủi ro và tăng lợi nhuận.
Các đơn vị đối tác tham gia là những công ty, doanh nghiệp, đơn vị đang hoạt động trên lĩnh vực công nghệ thông tin.
Có thế mạnh về chuyển đổi số.
Sự tham gia tích cực giữa các đơn vị cùng với Bộ Công an góp phần quan trọng trên cơ sở khai thác.
Phát huy giá trị của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, căn cước công dân và định danh xác thực điện tử.
Trên cơ sở các nội dung thỏa thuận, ngay sau lễ ký, các đơn vị sẽ triển khai ngay việc nghiên cứu các sản phẩm, thiết bị, dịch vụ công nghệ.
Và thời gian tới sẽ ứng dụng ngay vào trong thực tiễn đối với các hoạt động giao dịch của người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12 năm 2021 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 9.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau đây.
Xem xét kết quả kiểm điểm khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh và một số cán bộ đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh đã vi phạm các nguyên tắc.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và nhiều cán bộ đảng viên liên quan.
Trong đó có cán bộ lãnh đạo chủ chốt và chỉ huy các đơn vị trực thuộc thiếu tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước và quy định của Bộ Quốc phòng trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, trong quản lý sử dụng tài chính, tài sản.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả nghiêm trọng, thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và lực lượng bộ đội biên phòng, gây bức xúc trong xã hội.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh.
Các nhiệm kỳ 2015, 2020 và hai nghìn.
Khai trừ ra khỏi Đảng các đồng chí Đại tá Phạm Văn Trên, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Thượng tá Nguyễn Văn Hùng, nguyên Đảng ủy viên Bộ đội Biên phòng tỉnh, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Trường Long Hòa.
Thượng úy Sơn Hoàng Ngự, cán bộ đồn biên phòng cửa khẩu cảng Trường Long Hòa. Thượng tá.
Lê Văn Phương, nguyên Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Đường Thủy, Công an tỉnh Trà Vinh và Phạm Hồ Hải, trưởng đại diện Cảng vụ Hàng hải Cần Thơ tại Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng các đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Ri, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Thượng tá Nguyễn Quốc Viễn, Phó Tham mưu trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh, Bí thư Đảng ủy Phòng Tham mưu, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên đồn trưởng đồn biên phòng Long Vĩnh.
Và Thiếu tá Nguyễn Minh Sơn, Đảng ủy viên Bộ đội Biên phòng tỉnh, Phó Bí thư Đảng ủy, Đồn trưởng đồn Biên phòng Long Vĩnh.
Cảnh cáo đồng chí Đỗ Hữu Lộc, tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Phạm Thái Sơn, Phó Chủ nhiệm Cục Hậu cần Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Trà Vinh kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm, chỉ đạo và xem xét trách nhiệm xử lý kỷ luật các tổ chức cá nhân có liên quan đến các vi phạm nêu trên.
Tiếp tục xem xét xử lý kỷ luật một số cá nhân có liên quan đến vi phạm của Ban cán sự Đảng Bộ Y tế nhiệm kỳ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo đồng chí Nguyễn Nam Điên, Phó Bí thư Đảng ủy.
Trưởng ban tổ chức Đảng ủy Bộ, Bí thư Đảng ủy, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính.
Khiển trách các đồng chí Nguyễn Huy Quang, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ, nguyên Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Bộ.
Nguyên Bí thư Chi bộ, nguyên Vụ trưởng Vụ Pháp chế và Trần Quý Tường, nguyên Bí thư Chi bộ, nguyên Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin, Bộ Y tế.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Cao Minh Quang.
Nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế.
Sau khi xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ 2020-2025 đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để một số cán bộ đảng viên.
Trong đó có cán bộ lãnh đạo chủ chốt và người đứng đầu thiếu tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất chính trị.
Đạo đức, lối sống, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Đồng chí Lê Hùng Sơn, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Vi phạm quy chế làm việc, thiếu tu dưỡng, rèn luyện, vi phạm nghiêm trọng phẩm chất chính trị.
Đạo đức lối sống, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương quan hệ bất chính với cán bộ thuộc quyền.
Những vi phạm nêu trên đã gây dư luận ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Chính quyền và hình ảnh của người cán bộ đảng viên. Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô.
Nhiệm kỳ 2020 2025 và đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Lê Hùng Sơn.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh nghiêm túc kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo kiểm tra, giám sát công tác quản lý giáo dục.
Rèn luyện cán bộ đảng viên và việc thực hiện kỷ luật lao động.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy đồng chí Đàm Quang Vinh, tỉnh ủy viên.
Bí thư Đảng ủy, Chánh thanh tra tỉnh Lào Cai đã không trung thực trong việc báo cáo.
Kê khai lý lịch, sử dụng văn bằng không hợp pháp, vi phạm tiêu chuẩn đảng viên.
Tiêu chuẩn cấp ủy viên và quy định về những điều đảng viên không được làm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Đàm Quang Vinh.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm trong công tác quản lý cán bộ.
Xem xét kết quả giám sát một số tổ chức đảng và đảng viên.
Bên cạnh những ưu điểm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Sơn La có một số vi phạm.
Khuyết điểm, hạn chế, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra, giám sát để xảy ra một số vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác quản lý sử dụng đất đai và thực hiện các dự án đầu tư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Sơn La.
Kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những vi phạm, khuyết điểm, hạn chế đã được chỉ ra, báo cáo kết quả về.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai nhiệm kỳ 2016-2021 và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai có một số vi phạm khuyết điểm trong việc tham mưu.
Ban hành và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng chỉ đạo, điều hành.
Quản lý việc thực hiện các dự án để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong việc quy hoạch.
Quản lý sử dụng đất đai, đầu tư, đấu thầu và bảo vệ môi trường.
Những vi phạm khuyết điểm trên của Ban cán sự Đảng và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai cần được tiếp tục kiểm tra làm rõ.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật trong Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, kiểm tra tài chính Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, bên cạnh những ưu điểm, Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Hải Dương.
Còn có một số vi phạm khuyết điểm hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát.
Thi hành kỷ luật trong Đảng và việc quản lý sử dụng tài chính, tài sản của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Hải Dương.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những vi phạm, khuyết điểm, hạn chế đã được chỉ ra.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thảo luận cho ý kiến về dự thảo quy định của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện kết luận của Bộ Chính trị về chiến lược công tác kiểm tra, giám sát của Đảng.
Đến năm 2020 và xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Nhiều tàu cá bị chìm, 12 người chết và mất tích do mưa lũ, các địa phương đang tập trung bảo vệ an toàn tính mạng của người dân.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính từ 16 h ngày 30 tháng 11 đến 16 h ngày 1 tháng 12, cả nước ghi nhận 14.508 ca nhiễm mới.
Trong đó thì 2 ca nhập cảnh và 14.506 ca ghi nhận trong nước, tăng 540 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh thành phố.
Trong cộng đồng. Trong ngày hôm nay thì Hà Nội ghi nhận thêm 469 ca mắc mới, có 202 ca cộng đồng.
Thành phố cũng đã phát đi thông báo khẩn tìm người tới 10 chợ, quán ăn uống, hiệu thuốc liên quan đến các trường hợp mắc Covid-19 mới.
Trong khi đó, liên quan đến việc gia hạn vaccine, chiều nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine phòng COVID-19 Pfizer thực hiện theo thông lệ của quốc tế, Việt Nam không tự động gia hạn.
Văn phòng Chính phủ vừa.
Có thông báo truyền đạt kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại cuộc họp về nhập khẩu và sản xuất vaccine thuốc điều trị COVID-19.
Theo đó, Thủ tướng chỉ đạo Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan khẩn trương rà soát, hoàn thiện thể chế, hành lang pháp lý.
Bổ sung các cơ chế chính sách cần thiết để hỗ trợ, thúc đẩy sản xuất vaccine, sinh phẩm, trang thiết bị, thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
Vấn đề thuộc thẩm quyền của cấp nào thì đề xuất cấp đó tháo gỡ trên tinh thần tôn trọng, bám sát thực tiễn, nâng cao năng lực quản lý nhà nước trong lĩnh vực này.
Xử lý, đề xuất giải quyết ngay các vướng mắc trong quá trình nghiên cứu, chuyển giao, tổ chức sản xuất vaccine, sinh phẩm, trang thiết bị, thuốc điều trị COVID-19.
Không để kéo dài, ách tắc cho các đơn vị nghiên cứu, chuyển giao công nghệ sản xuất.
Các nhà nghiên cứu, chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, sinh phẩm, trang thiết bị, thuốc điều trị COVID-19 phải công tâm, cung cấp thông tin đầy đủ, chính xác, kịp thời, khách quan, trung thực.
Tất cả vì sức khỏe, tính mạng của người dân, của cộng đồng, vì danh dự để nghiên cứu, chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine, thuốc, sinh phẩm an toàn, hiệu quả.
Và phối hợp vô tư, chặt chẽ với các nhà quản lý để tháo gỡ khó khăn, đề nghị hỗ trợ giúp đỡ mọi mặt như cơ chế chính sách, quy trình quy định thủ tục rút gọn, tài chính.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan đẩy mạnh công tác truyền thông, bảo đảm công khai, minh bạch, trung thực, khách quan.
Không để dư luận xã hội hiểu lầm vì không đủ thông tin và không để các thế lực thù địch lợi dụng xuyên tạc chống phá.
Đặc biệt là chống mọi biểu hiện hành vi tiêu cực, tham nhũng, lợi ích nhóm trong quá trình nghiên cứu, chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine, thuốc, sinh phẩm trong nước.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương tiếp thu ý kiến của đại biểu dự họp, ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam để hoàn thiện kế hoạch mua và sử dụng vaccine phòng COVID-19.
Trong đó lưu ý có ý kiến đề xuất chính thức về nhập khẩu, mua vaccine sản xuất trong nước, việc tiêm vaccine mũi bổ sung, phương án tiêm trộn.
Phương án tiêm, việc lựa chọn loại vaccine và số lượng vaccine cần mua để tiêm cho trẻ em dưới 18 tuổi, xử lý các lô vaccine được các doanh nghiệp nhập khẩu sản xuất.
Bảo đảm an toàn, hiệu quả, khoa học và phù hợp với kế hoạch tổng thể mua và sử dụng vaccine, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Trong ngày hôm nay, mưa lũ đã khiến hai người chết và mất tích, nâng tổng số người chết và mất tích trong đợt mưa lũ lần này lên thành 12 người.
Trong đó Bình Định có 3 người, Phú Yên có 6 người.
Con Tum có một người, Đắk Lắc có hai người.
Đặc biệt có 3 tàu bị chìm, Bình Định 1 tàu, Phú Yên 1 tàu, Khánh Hòa 1 tàu và 2 xà lan Khánh Hòa đang thi công ngăn mặn sông Cái bị nước lũ cuốn trôi.
Lực lượng cứu hộ, cứu nạn đang xử lý di rời khỏi khu vực nhằm đảm bảo an toàn.
Ngoài ra, một tàu cá của Nghệ An mang biển số NA 93553 gặp tai nạn trên biển khi bị nước tràn vào khoang làm chìm tàu khiến 5 thuyền viên mất tích.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đang chuẩn bị điều động tàu CN9 tham gia tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên bị mất tích.
Mưa lũ đã gây ngập và sạt lở ách tắc hàng loạt tuyến đường quốc lộ tại tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và một số tuyến đường giao thông nông thôn.
Đến nay có 775 ha lúa, 617 ha hoa màu của người dân Nam Trung Bộ, Tây Nguyên bị thiệt hại, 2.858 gia cầm ở Bình Định, Phú Yên bị nước lũ cuốn trôi, hơn 66.000 học sinh ở Bình Định nghỉ học và 55 trường bị ảnh hưởng.
Mưa lớn trong những ngày vừa qua đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, trong đó ảnh hưởng nghiêm trọng nhất là hai tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Nhiều địa phương vùng trũng đã bị nhấn chìm trong nước, hàng trăm khu dân cư có nguy cơ bị cô lập, việc đi lại của người dân vùng ngập rất khó khăn và nguy hiểm.
Tập trung bảo vệ an toàn tính mạng của người dân vùng bị ngập sâu là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu hiện nay của chính quyền mà nòng cốt là lực lượng công an.
Lũ lịch sử tháng 12 năm 2016 đang có khả năng lặp lại ở vùng rốn lũ của tỉnh Bình Định là huyện Tuy Phước.
Mưa to kéo dài kết hợp nước lũ từ thượng nguồn đổ về đã làm Tuy Phước ngập sâu.
Qua thống kê sơ bộ, khoảng gần 15 nhà ở của người dân bị ngập nước từ 0,4 đến 1,2 mét.
Nặng nhất là các xã Phước Thắng, Phước Hòa, Phước Sơn, Phước Thuận, Phước Nghĩa.
Nhiều hộ dân đã phải gấp rút di rời. Cái đêm một hôm á, lúc 3 giờ sáng dậy thì nó vô nhà, hai vợ chồng phải di dời hết.
Để hạn chế xảy ra những rủi ro đáng tiếc, đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân trong mưa lũ.
Đội cảnh sát giao thông trật tự thuộc công an huyện Tuy Phước đã huy động toàn bộ lực lượng, phối hợp cùng các địa phương.
Tổ chức trực canh cả ngày lẫn đêm tại các đoạn đường bị ngập khi mà lũ lớn đến mức tràn cả vào trung tâm huyện Tuy Phước.
Nước xuống rất là nhanh và bây giờ nước đang rất là lớn và nó đã tới trung tâm của thị trấn.
Các tuyến đường chính như DT 640, DH42.
Đã có nơi rất ngập rất là sâu và anh em phải triển khai lực lượng để chốt chặn nhắc nhở bà con nhân dân đi lại.
Là không được qua những vùng nước sâu. Anh em thì duy trì các cái chốt này tới khuya khi mà các phương tiện trên đường thì không còn.
Tại tỉnh Phú Yên, do nước lũ lên nhanh, nhiều nơi đã bị cô lập, nhiều tuyến đường đi các huyện chìm trong nước.
Có nơi ngập sâu kéo dài hàng km. Công an Phú Yên đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cano phối hợp cùng các ban ngành đoàn thể đến tận các vùng trũng thấp tuyên truyền, vận động và ứng cứu.
Di rời gần 4.000 nhân khẩu cùng tài sản đến nơi an toàn.
Tại thành phố Tuy Hòa, nhiều tuyến đường cũng ngập sâu trong nước lũ.
Ngay sau khi lũ rút, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức lực lượng dọn dẹp vệ sinh đường xá, cơ quan, trường học.
Dọn dẹp cây xanh bị ngã đổ, đưa người dân đi sơ tán trở về nơi cư trú an toàn.
Chú trọng bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe và các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười.
Cho lực lượng tham gia khắc phục hậu quả thiên tai.
Tại xã Phước Nghĩa, huyện Tuy Phước của tỉnh Bình Định, lũ dâng cao rất nhanh khiến hầu hết các hộ dân ở nơi đây đều chìm trong biển nước.
Nhiều nhà bị ngập gần tới nóc.
Công an và các lực lượng cứu hộ đã phải dùng cano để hỗ trợ người dân tại vùng bị ngập sâu đến nơi an toàn.
Bà Đỗ Thị Sung 80 tuổi, xóm Huỳnh Mai, một mình trong nhà nước lên gần 2 mét.
Ông Huỳnh Trĩ, 90 tuổi, thôn Hưng Nghĩa, với ngôi nhà cũng bị ngập nặng, đã được hỗ trợ đưa ra khỏi khu vực nước lũ.
Và rất nhiều người già neo đơn, người yếu thế, đau ốm, có nhà ngập lũ ở đây đã được công an và các lực lượng cứu hộ cứu nạn huyện Tuy Phước.
Dầm mưa, cắt lũ để đưa đến nơi an toàn.
Đồng thời kêu gọi người dân hỗ trợ nhau, những nhà thấp thì lên ở xen ghép với nhà cao tầng để hạn chế di chuyển an toàn trong dịch bệnh.
Với người dân ở đây, trong 6 năm qua chưa thấy đợt lũ nào mạnh và nhanh như vậy. Nhưng nhờ có sự hỗ trợ nhanh chóng và kịp thời này, bà con đã được an toàn.
Trong lúc nguy nan, họ vẫn có một điểm tựa từ những chiến sĩ công an nhân dân, những người dù trong hoàn cảnh nào cũng luôn sẵn sàng bảo vệ nhân dân, hết lòng vì nhân dân phục vụ.